Trong 2 ngày 29 và 30 tháng 4, lần đầu tiên Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Giang phối hợp tổ chức giải đua xe mô tô ô tô địa hình với chủ đề Tinh thần đá.
Giải đua được tổ chức trên vùng công viên địa chất toàn cầu cao nguyên đá Đồng Văn với quy mô lớn, thu hút đông đảo các vận động viên chuyên nghiệp và phong trào tham gia.
Công tác chuẩn bị hết sức quan trọng. Trước hết là chúng tôi đảm bảo vấn đề an toàn, an toàn cho du khách đến với Hà Giang.
Cái thứ hai là chuẩn bị đầy đủ về các điều kiện để chúng ta tổ chức một cái lễ hội như vấn đề về an ninh trật tự, vấn đề về giao thông, vấn đề về sức khỏe, vấn đề về môi trường, tuyên truyền cho môi trường tốt.
Và các nhà hàng khách sạn thì chúng tôi đều có tổ chức quán triệt làm sao để đáp ứng với cái mong muốn của khách.
Đua xe mô tô ô tô địa hình là bộ môn thể thao mạo hiểm được du nhập vào Việt Nam chưa lâu nhưng đã thu hút rất nhiều người chơi.
Tại giải còn diễn ra nhiều hoạt động đa.
Dạng phong phú như tổ chức trình diễn, thi kỹ năng xe mô tô, ô tô địa hình tự nhiên và tính giờ, đua chung kết đồng đội và giao lưu văn hóa xe.
Giải đua xe tinh thần đá hứa hẹn là một sự kiện độc đáo, tạo điểm nhấn du lịch đặc sắc, góp phần quảng bá tiềm năng thế mạnh du lịch của Hà Giang.